Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố và bắt tạm giam Phạm Thế Anh.
Trú tại tiểu khu 19 tháng 8, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Phạm Thế Anh đã có hành vi lợi dụng chức vụ là chuyên viên quan hệ khách hàng cá nhân.
Thuộc một ngân hàng thương mại tại thành phố Sơn La sử dụng thông tin và trực tiếp ký giả chữ ký.
Chữ viết để mở thẻ tín dụng, chiếm đoạt tài sản của ngân hàng với tổng số tiền 30 triệu đồng.
Ngoài ra còn một số cá nhân tố giác Phạm Thế Anh lợi dụng quen biết đưa thông tin vay tiền để đáo hạn cho khách hàng.
Sau đó chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu lợi bất chính trên 630 triệu đồng.
Lợi dụng tình hình kinh tế khó khăn, nhiều người có nhu cầu vay tiền, từ năm 2022 đến nay.
Hồ Sĩ Vọng và Nguyễn Hữu Thủy đã cho nhiều người có nhu cầu vay với lãi suất từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Tiến hành khám xét nơi ở của Vọng và Thủy, lực lượng công an thu giữ hơn 256 triệu đồng.
Một xe ô tô, hai điện thoại di động, bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và cùng nhiều giấy tờ khác.
Và sổ sách liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng. Cơ quan công an đang làm rõ số tiền các đối tượng cho vay.
Trên 1,65 tỷ đồng, qua đó thu lợi bất chính trên 630 triệu đồng.
Đang vận chuyển mua bán trái phép thuốc nổ khối lượng lớn, đối tượng Trần Văn Quang, 49 tuổi.
Ở thôn Sơn Trà, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị cơ quan an ninh điều tra và công an tỉnh bắt quả tang.
Đối tượng Trần Văn Quang bị bắt quả tang khi đang vận chuyển một bao màu trắng.
Bên trong có hai bịch ni lông chứa các vật thể màu xám, đối tượng khai nhận đây là thuốc nổ.
Với trọng lượng 8,2 kg. Sau khi xác định Trần Văn Quang mua số thuốc nổ trên.
Tại nhà bà Lê Thị Tranh, 53 tuổi, ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, công an huyện Bình Sơn.
Phối hợp với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi tiến hành khám xét khẩn cấp.
Tại nhà bà Tranh.
Tại đây phát hiện và thu giữ 76,4 kg thuốc nổ dạng cục, 4,1 kg thuốc nổ dạng dẻo và 20 kíp nổ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Sơn bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Điều tra theo thẩm quyền.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các lực lượng chức năng lập hồ sơ xử lý.
Một cơ sở chế biến thực phẩm các loại thịt như thịt lợn, thịt gà và thịt bò.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trước đó vào sáng ngày 16 tháng 8, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở giết mổ.
Sơ chế thịt lợn tại địa chỉ kb 5 phường Long Bình phát hiện có dấu hiệu vi phạm.
Tại đây thì cơ sở này đang sơ chế khoảng 1,2 tấn thịt lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bốc mùi hôi thối, không đảm bảo vệ sinh thú y.
Làm việc với lực lượng chức năng, chủ cơ sở khai số thịt lợn trên đều được xẻ từ những con lợn đã chết.
Sau khi được sơ chế thì số thịt này bán cho các đầu mối tại tỉnh Bình Dương.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết, thị trường vận tải hành khách hàng không Việt Nam.
Trong 7 tháng năm 2023 ghi nhận sự hồi phục, tăng 41,8% so với năm ngoái.
Trong đó thì số lượng hành khách do các hãng hàng không Việt Nam vận chuyển.
Tăng 20,1%, lượng khách quốc tế do các hãng nội địa vận chuyển tăng vọt tới bốn trăm.
Trong khi lượng khách nội địa giảm nhẹ 4,4% so với năm.
Để phục vụ tốt cho dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam tăng cường an ninh an toàn bay.
Trong giai đoạn nghỉ lễ, trong đó thì đặc biệt chú trọng đối với sân bay Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Các hãng hàng không chủ động xây dựng phương án khai thác.
Sẵn sàng tăng chuyến để đáp ứng tối đa nhu cầu của khách hàng.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới đây là gần 4 ngày nghỉ liên tục.
Từ ngày mùng 1 cho đến ngày mùng 4 tháng 9, các doanh nghiệp thuộc ngành hàng không.
Đường sắt, đường bộ đều dự báo là lượng khách khó tăng đột biến.
Dù vậy thì giá vé máy bay dịp lễ sắp tới vẫn được đẩy lên gấp đôi so với ngày thường.
Ghi nhận của phóng viên Ban Thời sự về vấn đề này.
Khảo sát trang bán vé trực tuyến của các hãng hàng không nội địa cho thấy.
Giá vé máy bay dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay đã được đẩy lên cao gấp 2 lần so với ngày thường.
Cụ thể với đường bay Hà Nội - Phú Quốc, nếu khách chọn đi ngày 31 tháng 8 hoặc ngày 1 tháng 9 bằng Vietnam Airlines.
Giá vé phải từ 2,5 triệu đồng một chiều trở lên, đã gồm thuế phí.
Chiều về ngày mùng 4 tháng 9, giá vé tương tự.
Trong khi hiện nay, giá vé chặng bay này đa dạng nhiều giải vé từ 1,3 đến 1,8 triệu đồng một vé.
giá vé trạng bay này đa dạng nhiều giải vé từ một ba đến hai năm triệu đồng
giá vé trạng bay này đa dạng nhiều giải vé từ một ba đến hai năm triệu đồng
Cao điểm hè kéo dài đến hết ngày 15 tháng 8, cận nghỉ lễ Quốc khánh.
Nên năm nay lượng khách đi du lịch dịp này được xác định sẽ giảm đáng kể.
Dịp mùng 2 tháng 9, thứ nhất là giao mùa, thứ hai nữa là bắt đầu chuẩn bị vào cái dịp khai giảng năm học mới.
Và chính vì vậy mà gần như một lượng lớn lượng du khách không chỉ là khách du lịch đi trong nước.
Mà kể cả là khách du lịch đi nước ngoài cũng sẽ giảm hẳn đi, một số cái đối tượng sẽ giảm hẳn đi.
Và chính vì vậy mà phải nói rằng nếu như để mà kích thích cho nền.
Cho du lịch Việt Nam hay là du lịch trong nước cũng như là du lịch nước ngoài mà phát triển.
Thì thực tế ra thì nó chỉ ở tính chất tương đối thôi.
Tôi cũng đã lựa chọn những phương án để nhân cái dịp mùng 2 tháng 9 để quảng bá và phát triển các chương trình du lịch.
Chúng ta lại được nghỉ một cái thời gian tương đối dài đến 4 ngày.
Và vì thế cho nên là cái lượng khách có nhu cầu đi lại nhanh chóng, thuận tiện bằng các cái phương tiện hiện đại nó tăng cao.
Và vì thế những cái phương tiện cao tốc hoặc là máy bay có cái giá vé rất.
Cao. Và đó là cái việc mà chúng ta cũng cần tính toán để xem xét cái kỳ nghỉ dưỡng 4 ngày của chúng ta đi lại như thế nào cho thuận tiện.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ tăng cường kiểm tra giám sát giá vé và việc cung ứng vé máy bay của các hãng dịp cao điểm mùng 2 tháng 9.
Các hãng hàng không hoạt động theo quy định của luật được tự định giá vé máy bay bán ra nhưng tối đa chỉ được bằng giá trần.
Gần tới dịp cao điểm nghỉ lễ, nếu tỷ lệ đặt giữ chỗ các đường bay cao.
Cơ quan này sẽ yêu cầu các hãng tăng chuyến đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Tiếp theo mời quý vị theo dõi những thông tin kinh tế nổi bật có trong cụm tin kinh tế ngay sau đây.
Xuất khẩu hạt điều của Việt Nam được dự báo sẽ tăng trưởng mạnh trong quý 3.
Thống kê của Tổng cục Hải quan cho thấy, trong tháng 7 năm 2022, xuất khẩu hạt điều của Việt Nam đạt 54.675 tấn.
Trị giá hơn 304,3 triệu đô la Mỹ.
Giảm 7,5% về lượng và giảm 10,2% về kim ngạch so với tháng 6 năm 2022.
7 tháng đầu năm, xuất khẩu hạt điều đạt 334.870 tấn, mang về hơn 1,94 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 13,3% về lượng và tăng 9,7% về trị giá so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Giá xuất khẩu trung bình trong 7 tháng đầu năm đạt 5.805 đô la Mỹ một tấn, giảm 3% so với cùng kỳ năm trước.
Lần đầu tiên nhãn Việt Nam được phân phối tại hệ.
Thống siêu thị Thái Lan, một đất nước vốn có thế mạnh về cây ăn quả.
Lô nhãn được bán tại siêu thị thuộc trung tâm thương mại Central World ở thủ đô Bangkok.
Dự kiến khoảng 2,3 tấn nhãn Việt Nam sẽ được tiêu thụ trên hệ thống bán lẻ top của Central Retail Thái Lan dịp này.
Nhãn Việt Nam trên kệ siêu thị Top được bán với giá gốc là 259 bạt 500 g, tức là 518 bạt 1 kg, tương đương khoảng 350.000 đồng 1 kg.
Sản phẩm đang được giảm giá còn khoảng 230.000 đồng một kg.
Đây là loại nhãn được thu hoạch tại vùng trồng ở đồng bằng sông Cửu Long theo tiêu chuẩn Global Gap và đáp ứng đủ điều kiện xuất khẩu sang thị trường Thái Lan.
Thưa quý vị, lên Google gõ cụm từ tìm nhà cho thuê, chỉ trong vòng 0,40 giây sẽ hiện ra hơn 84 triệu lượt tìm kiếm.
Vậy mới thấy được nhu cầu thuê nhà hiện nay đang tăng cao như thế nào.
Và câu chuyện tìm nhà thuê vẫn luôn là chủ đề được nhiều người dân quan tâm.
Đặc biệt là các cặp vợ chồng trẻ, người mới ra trường.
Bởi khi mà giá mua nhà quá cao trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn như bây giờ.
Thì thuê nhà có lẽ luôn là giải pháp hợp lý và được lựa chọn nhiều hơn cả.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Cũng giống như nhiều người khác, anh Phạm Văn Hải cũng lựa chọn thuê nhà.
Trong khi giá nhà trung cư vẫn đang leo thang và tăng cao.
Theo anh, nếu mua nhà phải trả trước một khoản tiền khá lớn, vay ngân hàng cũng phải trả lãi cao.
Nên giải pháp an toàn thì thuê nhà vẫn hợp lý.
Có nhiều sự lựa chọn. Nhà thuê cũng chỉ từ 2 triệu đến 10 triệu đồng một tháng.
Tùy vào diện tích và nhu cầu sử dụng của mỗi nhà.
Thời gian gần đây thì tôi có tìm hiểu để mua một căn chung cư.
Nhưng mà tôi thấy giá nhà hiện nay trung cư tăng rất là cao.
Toàn 30 trên 30 triệu đồng một mét vuông.
Nhưng mà đối với mức thu nhập hiện tại của tôi thì tôi chọn cách là thuê nhà chỉ khoảng từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Tình hình kinh tế.
Lương của bọn tôi thì bây giờ nó cũng kiểu như là thấp không đủ để trang trải.
Nên là theo thời điểm bây giờ thì tôi nghĩ là thuê nhà nó sẽ hợp lý hơn.
Bao giờ đợi giá đất hoặc là giá nhà chung cư giảm xuống thì chúng tôi mới có khả năng để mua và vay để mua được.
Bây giờ thì thuê chung cư thì cũng rất là khó.
Tại vì tôi thấy là mọi người đều có nhu cầu để thuê chung cư rất là cao luôn ạ.
Từ đầu năm 2023 đến nay, trong khi lượng tin đang thuê bất động sản giảm.
Nhu cầu tìm thuê bất động sản toàn quốc tăng 101% so với cùng kỳ năm ngoái.
Bởi giá mua chung cư hiện tại, nếu ở phân khúc nhà ở xã hội cũng phải 20 triệu đồng một m2.
Nhà ở thương mại cũng từ 30 đến 70 triệu đồng một mét vuông tùy vị trí.
Và giá nhà đất cũng dao động từ 80 đến 200 triệu đồng một mét vuông ở phân khúc trung bình và có thể cao hơn.
Bên cạnh đó, xu hướng đô thị hóa ngày càng cao, dân nhập cư vào trung tâm nhiều.
Khiến nhu cầu thuê chung cư, nhà trọ cũng gia tăng và thị trường nhà thuê cũng trở nên sôi động hơn.
Rõ ràng là nếu mà trong cái bối cảnh như hiện nay.
Khi mà cái mức giá trung bình nhà ở, kể cả nhà ở xã hội cũng tương đối cao.
Nhà ở xã hội như cái cuối cái năm 2022 đầu 23.
Thì chúng ta thấy rằng là ở Hà Nội cái mức giá nó cũng đâu đó khoảng gần 20 triệu một mét vuông.
Cho nên rất cao.
Và vì thế đối với các cái cặp gia đình trẻ hoặc là những cái người mà di cư.
Thì rõ ràng là cái nhu cầu nhà ở có thể đáp ứng được bằng cái việc là.
Đi thuê thôi.
Còn nếu mà chúng ta muốn tập trung để mà mua một cái nhà để mà an tâm ở lâu dài.
Thì đây là một cái bài toán mà chúng ta cũng phải lên kế hoạch và có chuẩn bị, có cái tiết kiệm lâu dài.
Thì lúc đó chúng ta mới thực hiện được.
Thuê nhà chỉ phải bỏ ra một số tiền nhỏ hơn so với khi đi mua.
Tuy nhiên người thuê vẫn hoàn toàn có thể thụ hưởng được những tiện ích, dịch vụ đầy đủ.
Giống như người mua nhà.
Do đó khi giá bán căn hộ nhà phố ở ngưỡng cao và đang vượt tầm tay nhiều người dân đô thị.
Và bên cạnh đó, thu nhập của nhiều người cũng bị sụt giảm do kinh tế khó khăn.
Buộc họ phải hoãn kế hoạch mua nhà và tiếp tục kế hoạch thuê nhà dài hạn.
Và đây có lẽ cũng là giải pháp hữu hiệu và an toàn.
Sau đây mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý có trong bản tin kinh.
Tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã có báo cáo về tình hình học nghề 7 tháng đầu năm 2000.
Trong buổi khảo sát của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh với đại diện một số sở ngành về việc đào tạo nghề.
Và giải quyết việc làm trên địa bàn thành phố.
Tính đến tháng 7 năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh có 376 cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trường nghề.
So với cuối năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh tăng thêm 9 cơ sở.
Thành phố hiện có 62 trường cao đẳng, tăng thêm 2 trường so với năm 2021.
Về tình hình tuyển sinh trong 7 tháng đầu năm nay, thông tin từ sở cũng cho biết.
Quy mô đào tạo tổng các trình độ là 370.914 người, trong đó trình độ cao đẳng là 177.129 người học.
Trình độ sơ cấp là 126.131 người và trình độ sơ cấp là 33.827 người học.
Thưa quý vị, sau một khoảng thời gian tăng nóng thì giá gạo xuất khẩu cũng như là giá lúa trong dân.
Đã có chiều hướng giảm trong những ngày gần đây.
Giá lúa thường tại ruộng ở các tỉnh miền Tây như Đồng Tháp, An Giang, Cần Thơ.
Có giá từ 7.300 đồng đến 7.500 đồng một kg.
Lúa thơm và lúa chất lượng cao khoảng từ 8 đến 8.300 đồng một kg.
Giá này đã giảm từ 200 đến 300 đồng so với những ngày đầu tháng 8.
Giá gạo xuất khẩu cũng có chiều hướng giảm.
Căn cứ vào giá lúa gạo hiện tại, giá gạo xuất khẩu 5% tấm của Việt Nam giảm 10 usd.
Xuống còn 628 usd mỗi tấn.
Gạo 25% tấm 598 usd mỗi tấn.
Dù có chiều hướng giảm, nhưng Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho rằng.
Giá gạo từ nay đến cuối năm và qua đầu năm sau vẫn ở mức cao.
Nguyên nhân chính là do nhu cầu tích trữ lúa gạo ở nhiều nước vẫn đang rất lớn.
Trong bối cảnh Ấn Độ và Nga vẫn giữ lệnh cấm xuất khẩu gạo.
Trong bối cảnh xuất khẩu của ngành gỗ đang gặp nhiều những thách thức.
Nhiều doanh nghiệp ngành gỗ ở thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực quảng bá sản phẩm.
Thông qua các hội chợ thương mại để tìm kiếm khách hàng.
Thông tin từ Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 7 tháng đầu năm 2023, xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ đạt 7,2 tỷ usd.
Giảm 26,4% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó, trị giá xuất khẩu sản phẩm gỗ đạt 4,9 tỷ usd.
Giảm gần 30% so với cùng kỳ năm trước.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp gỗ trên địa bàn thành phố.
Công ty cổ phần thủ công mỹ nghệ gỗ Liên minh phối hợp cùng Liên đoàn Thương mại.
Công nghiệp Việt Nam chi nhánh tp hcm và Hiệp hội Dừa Việt Nam.
Tổ chức Hội chợ quốc tế đồ gỗ mỹ nghệ xuất khẩu Việt Nam ASEAN lần thứ nhất.
Ngoài mục tiêu quảng bá sản phẩm, tìm kiếm đối tác.
Ban tổ chức đặt mục tiêu thành phố Hồ Chí Minh sẽ trở thành trung tâm đồ gỗ nội thất.
Của Đông Nam Á trong tương lai.
Hội chợ diễn ra từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9.
Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, tp hcm.
Quy tụ nhiều nhà sản xuất và chế biến gỗ mỹ nghệ uy tín trong nước.
Và các quốc gia vùng lãnh thổ như Hoa Kỳ, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Nhật Bản, Ấn Độ, Hà Lan, Hồng Kông Trung Quốc, Malaysia, Thái Lan, Campuchia.
Thông tư 06 vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành và có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 9 năm 2023 với nhiều điều kiện để cho khách vay.
Có thể tiếp cận vốn được đổi mới theo hướng là thông thoáng hơn, dễ dàng hơn.
Theo quy định hiện hành, khách hàng chỉ được vay để trả nợ khoản vay.
Tại ngân hàng khác.
Đối với khoản vay phục vụ sản xuất.
Kinh doanh, không áp dụng đối với khoản vay phục vụ nhu cầu đời sống.
Việc mở rộng quy định áp dụng đối với cả khoản vay phục vụ hoạt động.
Kinh doanh và nhu cầu đời sống sẽ tạo điều kiện cho khách hàng.
Tiếp cận thêm các vốn tín dụng ngân hàng, có thêm cơ hội lựa chọn.
Dịch vụ và tiện ích tốt hơn tại các ngân hàng khác.
Với quy định mới, khách hàng tăng khả năng tiếp cận vốn tín dụng.
Có thêm cơ hội chọn dịch vụ và tiện ích tốt hơn.
Tại các ngân hàng khác nếu có. Ngày 18 tháng 8 thì.
Hội nghị và triển lãm công nghệ blockchain New APEC đã chính thức công bố.
Sẽ tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh. Đây là sự kiện quy mô lớn nhất khu vực.
Châu Á Thái Bình Dương đến từ thời điểm này.
Hội nghị và triển lãm công nghệ lần đầu tiên với chủ đề.
Tương lai không giới hạn, mục tiêu hướng đến quảng bá tiềm năng.
Các công ty công nghệ Việt Nam, quảng bá nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tạo điều kiện cho các công ty, các cá nhân tìm hiểu xúc tiến.
Kết nối hợp tác với các doanh nghiệp và các quỹ đầu tư hàng đầu quốc tế.
Đồng thời thu hút các nguồn lực quốc tế về hỗ trợ cho việc phát triển.
Hệ sinh thái khởi nghiệp web 3 ở Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Hiệu quả và bền vững hơn. Chuỗi sự kiện còn bao gồm cuộc thi.
Hackathon Coding Challenge cho các lập trình viên trẻ và sinh viên.
Đồng thời mở ra những buổi trao đổi một một giữa những công ty khởi nghiệp.
Công nghệ và nhà đầu tư quỹ tiềm năng. Triển lãm công nghệ.
Near APAC sẽ diễn ra trong 2 ngày, ngày 9 và ngày 10 tháng 9.
Tại thành phố Thủ Đức, thành.
Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, nhà ga Metro 1 Bến Thành hiện đã hoàn thành 99% công đoạn.
Với thiết kế độc đáo, dự kiến nơi đây sẽ trở thành.
Một trong những biểu tượng của thành phố Hồ Chí Minh trong tương lai.
Thiết kế giếng trời lấy sáng là công trình điểm nhấn.
Có chức năng chính cung cấp ánh sáng và thông gió.
Cho khu vực phía dưới nhà ga hầm. Với thiết kế tường kính.
Bao bọc xung quanh tạo nên không gian mở cho công trình.
Giúp cho hành khách đi metro có thể nhìn trực diện qua chợ Bến Thành.
Hoặc du khách bên trên có thể nhìn ngắm các hoạt động nhà ga bên dưới.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, sau 7 năm thi công.
Ga Bến Thành quận 1, một trong ba ga ngầm của tuyến Metro Bến Thành.
Suối Tiên đã gần hoàn thiện. Ga có chiều dài 236 m.
Rộng 60 m và sâu 32 m. Với 4 tầng ngầm, đây là ga trung tâm.
Của tuyến Metro số 1 và cũng là điểm kết nối của các tuyến metro khác.
Của thành phố Hồ Chí Minh trong tương lai.
Có thể nói rằng ga ngầm Bến Thành hoàn thiện sẽ là một điểm nhấn.
Một bước tiến đạt được trong kế hoạch hoàn thành xây dựng dự án.
Metro số 1 vào cuối quý.
4 năm nay. Hiện nhà thầu gói thầu 1A liên danh Sumitomo Mitsui Senko 4.
Đang triển khai sửa chữa các lỗi như trầy xước, lau dọn vệ sinh.
Đồng thời đang cho triển khai mua sắm các thiết bị nội thất như giường tủ.
Cho phòng nhân viên bên trong nhà ga, gia công lắp đặt quầy bán vé.
Sau đó sẽ tiến hành các thủ tục nghiệm thu hoàn thành.
Đến tại thời điểm này thì phần kiến trúc của nhà ga Bến Thành đã hoàn thiện.
Hơn 99% và hầu như các cái hạng mục cơ bản chúng tôi đã hoàn thiện xong hết.
Và đang trong cái quá trình là.
Sửa chữa các cái lỗi nhỏ trầy xước diễn ra trong quá trình vệ sinh.
Để bàn giao cho các cái gói thầu liên quan như là Hitachi.
Với cái thời điểm là đầu năm thì tới bây giờ thì chúng tôi hoàn thiện rất là nhiều thứ.
Ví dụ như mình có thể thấy xung quanh là sàn, tất cả sàn đã hoàn thiện xong.
Tường cột đã xong và tất cả đã gỡ hết tất cả bao che.
Bây giờ chỉ còn mỗi là một vài cái hạng mục nhỏ cần phải hoàn thiện.
Và vệ sinh tổng thể nữa là sẽ.
Có thể là cơ bản là xong dự án.
Ga Bến Thành thuộc gói thầu số 1A là gói thầu xây dựng đoạn đi ngầm.
Được triển khai cuối cùng của tuyến metro số 1.
Vì vậy, sau khi hoàn thành, việc chuyển sang chạy thử từ ga Bến Thành.
Đến ga Suối Tiên là dấu mốc quan trọng để chuyển sang thử nghiệm.
Đánh giá chứng nhận an toàn hệ thống, chuẩn bị các công việc cần thiết.
Tiến tới vận hành khai thác thương mại toàn tuyến.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây thì chính quyền của tỉnh Đồng Nai.
Đã thực hiện nhiều giải pháp để đẩy mạnh chuyển đổi số đáp ứng yêu cầu.
Cho sự phát triển hiện tại và trong tương lai.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam.
Trước đây, để có thể đăng ký mở một cơ sở kinh doanh.
Chị Duyên phải mất nhiều ngày đến bộ phận của một cửa hàng.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để làm thủ tục.
Chưa kể có rất nhiều người đến xin đăng ký khiến việc chờ đợi tới lượt.
Cũng khiến chị mất nhiều thời gian xếp hàng chờ đợi.
Tuy vậy, trong lần đăng ký mở thêm một cơ sở kinh doanh spa mới nhất.
Chị chỉ mất chưa đến một ngày để lấy được giấy chứng nhận.
Các thủ tục còn lại đều đã được giải quyết thông qua hình thức trực tuyến.
Không như lần trước là phải lên hai lần, lấy cái nộp hồ sơ xong rồi phải lên một lần nữa lấy kết quả. Cái này còn tích mã số thuế vô cái giấy phép luôn ấy. Không phải như lần trước là làm tách ra hai tờ, một tờ giấy thuế, một tờ giấy đăng ký kinh doanh, mà còn không phải mất phí nộp hồ sơ nữa. Đợt trước là có mất thêm phí nộp hồ sơ, bây giờ mình nộp qua mạng không mất phí. Trước năm 2022, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao việc chuyển đổi số.
Do Sở Thông tin Truyền thông thực hiện.
Thời điểm đó, tỉnh vẫn còn một số hạn chế như nguồn nhân lực.
Cơ sở hạ tầng chưa đồng bộ, nhận thức của người dân về vấn đề này chưa cao.
Nên việc chuyển đổi diễn ra chậm.
Đầu năm 2023, tỉnh xác định việc chuyển đổi số là của toàn hệ thống chính trị, là sự vào cuộc của.